Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, bão số 2 sau khi đi vào đất liền các tỉnh Quảng Ninh, Nghệ An, Hà Tĩnh và Bình Định đã gây ra mưa lớn và khiến hai người chết tại Quảng Ninh và Hòa Bình.
Ngoài ra, mưa lớn cũng khiến một nhà bị sập mái tại tỉnh Quảng Ninh, hơn 2.400 ha lúa và 21 ha hoa màu bị ngập úng tại Hà Tĩnh. Đến nay thì nước đã rút hết và không ảnh hưởng đến thu hoạch.
Bên cạnh đó, thì mưa lớn cũng khiến một người bị thương, sạt lở một bờ ta luy đất, sạt lớn 200 mét đường giao thông, 3 nhà sập, 13 nhà tốc mái, 931 nhà bị ngập, 183 ha lúa và hơn 4.200 ha cây trồng khác bị thiệt hại, hơn 17.000 con gia cầm và 61 con gia súc bị lũ cuốn trôi, 28 ha ao cá bị thiệt hại tại các tỉnh Lâm Đồng, Cà Mau và Đắk Lắk.